Trong khi đó các khu vực khác hầu như không có mưa.
Toàn vùng nói chung vẫn có được trạng thái khá mát mẻ và dễ chịu.
Với mức nhiệt ngoài trời lúc này không nơi nào vượt quá ngưỡng 25 độ.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc tiếp tục giảm mưa thêm, trời có nắng sớm.
Cao nhất trong ngày trên toàn khu vực phổ biến mức nhiệt là 30 ba mươi ba độ.
Tuy nhiên, trạng thái nắng giáo ở miền Bắc sẽ không kéo dài lâu.
Vì từ đêm nay sang gần sáng và ngày mai, một đợt không khí lạnh mới từ phía Bắc.
Sẽ lại tràn xuống nước ta và nó sẽ gây mưa rông diện rộng trở lại cho khu vực Bắc Bộ.
Miền Trung trong ngày hôm nay cũng không còn nơi nào có mưa nữa, trời chuyển nắng sớm.
Vì thế mức nhiệt trưa chiều nay từ Thanh Hóa trở xuống tới Bình Thuận.
Sẽ đồng loạt tăng lên ngưỡng là 32 ba mươi bốn độ, cục bộ một số nơi cao hơn.
Với các tỉnh phía Nam, gió mùa Tây Nam đã trở lại trạng thái ổn định.
Vì thế, ở khu vực Nam Bộ cũng như là cả khu vực Tây Nguyên.
Sẽ xuất hiện lại những cơn mưa, chủ yếu về chiều và tối nay.
Dự báo trên cả hai khu vực sẽ có mưa ở mức 1 phần 2 diện tích.
Và lượng mưa thì cũng không lớn, hầu hết dưới 5 mm.
Còn trong ngày, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có nắng.
Nhiệt độ trưa chiều tại Nam Bộ phổ biến từ 32 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó Tây Nguyên có mức nhiệt là 30 ba mươi hai độ.
Thời tiết nhìn chung sẽ không ảnh hưởng nhiều đến các hoạt động dân sinh.
Trên biển trong ngày hôm nay, hầu khắp các khu vực biển được dự báo có thời tiết tốt.
Khắp nơi đều chỉ có mưa cục bộ vài nơi, gió yếu dưới mức cấp bốn.
Nên sóng biển thấp, biển lặng, thời tiết tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.